Xin kính chào quý vị và các bạn.
Đêm nay và ngày mai, khối không khí lạnh sẽ được tăng cường yếu xuống nước ta.
Tuy nhiên cũng không làm thay đổi trạng thái thời tiết ở Bắc Bộ.
Có chăng cũng chỉ là trạng thái nhiều mây hơn, đêm và sáng sớm có sương mù và sương mù rải rác.
Mưa cũng chỉ xuất hiện vài nơi với lượng không nhiều.
Nhiệt độ thấp nhất trong đêm nay giao động trong khoảng 16 đến 19 độ, vùng núi cao có nơi thấp hơn.
Còn trưa chiều mai trời giảm mây, hửng nắng gián đoạn.
với nhiệt độ cao nhất từ 23 đến 26 độ, có nơi cao hơn ở các tỉnh Tây Bắc Bộ do cường độ nắng mạnh.
Trong khi đó, sang đến ngày mai khi gió đông bắc tầng thấp được bổ sung yếu.
Thì mưa có khả năng xuất hiện trở lại trên khu vực Trung Bộ.
Các tỉnh Hà Tĩnh cho đến Quảng Ngãi dưới diện rải rác, tuy vậy lượng mưa được nhận định là không nhiều.
Do có mưa nên nền nhiệt ngày mai tại các tỉnh này có xu hướng giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Cao nhất trưa chiều trong khoảng 24 hai mươi bảy độ.
Các tỉnh thành Bắc và Nam Trung Bộ.
Phổ biến ít mưa, nhiệt độ duy trì ổn định.
Ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An cao nhất từ 23 đến 26 độ.
Còn khu vực Bình Định đến Bình Thuận trong khoảng 27 đến 30 độ.
Với các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ, bước vào đầu thời kỳ mùa khô nên thời tiết nơi đây.
Vẫn phổ biến trạng thái không mưa, ngày nắng, với nhiệt độ cao nhất ngày tại khu vực Tây Nguyên.
Tiếp tục duy trì trong ngưỡng 27 ba mươi độ và từ 32 ba mươi năm độ tại khu vực Nam Bộ.
Tiết trời oi nóng vào trưa chiều.
Thông tin thời tiết trên biển.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Vùng biển phía Tây khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển phía Tây quần đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở dưới ngưỡng 29 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, đêm và sáng sớm nhiều mây.
Có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trời rét.
Trưa chiều giảm mây, trời hửng nắng, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ ngày đêm trong khoảng 17 đến 25 độ.